Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Sơn La vừa khởi tố bị can, áp dụng biện pháp ngăn chặn, khám xét nơi làm việc, nơi ở đối với 8 bị can về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cụ thể, 8 bị can sai phạm trong thực hiện hợp đồng đào tạo nghề cho lao động nông thôn trình độ dưới 3 tháng, nguồn vốn dự án thuộc chương trình Mục tiêu Quốc gia năm 2022.
Tại địa bàn các huyện Quỳnh Nhai, Mường La, Sông Mã, Sốp Cộp, Bắc Yên, Phù Yên, Vân Hồ và thành phố Sơn La.
Trong đó khởi tố bị can bắt tạm giam đối với 5 trường hợp gồm Nguyễn Quang Tuấn, nguyên trưởng phòng dân tộc thành phố Sơn La.
Nguyễn Đình Lâm, nguyên trưởng phòng Lao động Thương binh Xã hội huyện Sông Mã, Vương Hồng Hải, nguyên trưởng phòng Lao động Thương binh Xã hội huyện Bắc Yên.
Trần Đức Khoa, nguyên trưởng phòng Lao động Thương binh Xã hội huyện Vân Hồ, Phạm Đức Huynh, nguyên trưởng phòng Lao động Thương binh Xã hội huyện Mường La.
Khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 3 trường hợp gồm Nguyễn Văn Huy, nguyên trưởng phòng Lao động Thương binh Xã hội huyện Quỳnh Nhai.
Vũ Xuân Cường, nguyên trưởng phòng Lao động Thương binh Xã hội huyện Sốp Cộp và Nguyễn Thanh Cường, kế toán phòng Lao động Thương binh Xã hội huyện Phù Yên.

kế toán phòng lao động thương minh xã hội huyện quỳnh nhai